Sau khi đoạn ghi âm dài khoảng 1 phút cho rằng có 33 người tử vong do nhiễm virus corona tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Được lan truyền trên mạng xã hội thì đại diện bệnh viện và Bộ Y tế đã bác bỏ thông tin này.
Đồng thời đưa ra các khuyến cáo người dân trong việc tiếp nhận thông tin. Chỉ có một cái anh á, làm trong bệnh viện Chợ Rẫy á, em, ảnh là làm trong khoa gây mê của bệnh viện Chợ Rẫy. Anh nói với cái đám tụi chị á là ở Chợ Rẫy có 33 người chết vì bệnh corona rồi. Ông nói là thông tin này chính xác.
Đoạn tin nhắn thoại nhanh chóng lan truyền với tốc độ chóng mặt, khiến nhiều người dân hoang mang và lo lắng.
Những thông tin này là mang tính chất phá hoại và nó là cực kỳ nguy hiểm, ảnh hưởng đến tâm lý hoang mang của người dân.
Và từ chính phủ cho tới lãnh đạo Bộ Y tế và cho tới Chợ Rẫy thì hoàn toàn là minh bạch thông tin.
Không có một cái gì mà mình phải giấu giếm ở đây hết và tất cả đều là thông tin minh bạch.
Và theo tôi thì những cái thông tin mà mang tính chất xuyên tạc vậy đó gây ra một sự xáo trộn lớn trong xã hội.
Thì theo tôi là phải xử lý cho thật nghiêm.
Kể từ khi đại dịch viêm hô hấp cấp do chủng mới virus.
Corona bùng phát tại Việt Nam, mỗi ngày có rất nhiều tin giả xuất hiện trên mạng xã hội.
Khiến không ít người bội thực thông tin.
Bên cạnh đó, những tin tức lan truyền không đúng sự thật.
Cũng ảnh hưởng đến không ít tâm lý của các bác sĩ trực tiếp điều trị bệnh nhân.
Chúng ta hết sức bình tĩnh, yên tâm.
Hiện nay thì các ca bệnh chúng ta hoàn toàn làm chủ kiểm soát.
Và có khả năng điều trị khỏi và thực tế là đã khỏi.
Kể cả người bệnh đến từ Vũ Hán, người bệnh lây sang và.
Người bệnh tới đây.
Trước diễn biến phức tạp về dịch viêm phổi do virus corona.
Mọi người cần cẩn trọng trước mọi nguồn tin để tránh gây hoang mang dư luận.
Chiều ngày 4 tháng 2, lực lượng biên phòng cửa khẩu cảng Sài Gòn đã tiến hành kiểm tra thân nhiệt.
Và phát khẩu trang miễn phí cho hơn 1.000 du khách, thuyền viên và sinh viên nước ngoài.
Du lịch bằng đường biển khi cập cảng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng biên phòng đã thực hiện thủ tục hỗ trợ du lịch tàu World Odyssey Nassau, quốc tịch Hoa Kỳ.
Cập cảng Bến Nghé, quận 4, tp hcm và kiểm tra thủ tục cấp phát khẩu trang miễn phí.
Cho hơn 1.000 du khách và thuyền viên.
Trước đó chiều ngày 3 tháng 2, biên phòng tp Hcm cũng đã tiếp cận tàu Odyssey Naso.
Để phối hợp kiểm tra thân nhiệt của các thuyền viên trước khi tàu cập cảng Bến Nghé.
Tàu World Odyssey Naso với gần 700 du khách là sinh viên quốc tế tham gia học kỳ trên biển.
Và 174 thuyền viên theo hải trình, dự kiến sau khi đến Nhật Bản sẽ ghé tham quan Trung Quốc.
Vào ngày 10 tháng 2 sẽ ghé Đà Nẵng.
Ảnh hưởng của dịch viêm phổi cấp corona nên không ghé Trung Quốc mà đến thẳng thành phố Hồ Chí Minh và lưu khoảng 10 ngày.
Trong những ngày tới, lực lượng chức năng sẽ giám sát và kiểm tra chặt chẽ về y tế.
Đối với các tàu du lịch đường biển quốc tế khi cập các cụm cảng khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh do virus corona gây ra.
Thưa quý vị, vừa qua quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng kiểm tra đồng loạt.
Việc bán khẩu trang y tế và các loại nước rửa tay sát trùng trên địa bàn.
Qua kiểm tra.
Cơ quan chức năng phát hiện nhiều khẩu trang không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Và có trường hợp cho thấy có dấu hiệu găm hàng.
Hai đội quản lý thị trường số 10 và số 6 thuộc Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra hàng loạt cửa hàng kinh doanh thuốc tây và dụng cụ y khoa tại quận 10 và quận 8.
Nhiều điểm vẫn kinh doanh bình thường nhưng có treo bảng hết khẩu trang, hết nước rửa tay sát trùng.
Nhiều điểm khác ghi giá bán khẩu trang cao hơn bình thường gấp hai lần.
Và nhiều trường hợp đã bị cơ quan chức năng lập biên bản vi phạm.
Tạm giữ số lượng lớn khẩu trang y tế các loại được chứa trữ trong thùng cắt tông nhưng không có hóa đơn chứng từ.
Tại khu vực quận 10 được xem là thủ phủ của những cửa hàng kinh doanh thuốc tây và dụng cụ y khoa.
Cùng chợ thuốc tây lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng quản lý thị trường tiến hành kiểm tra cửa hàng ở số 38 Nguyễn Giảng Thanh.
Phát hiện gần 1.000 cái khẩu trang than hoạt tính vải không hóa đơn chứng từ, không nguồn gốc xuất xứ.
Giá niêm yết 40.000 đồng một cái, tổng giá trị hàng hóa gần 40 triệu đồng.
tiếp đó lực lượng quản lý thị trường phối hợp công an phường mười năm quận mười
Phát hiện đối tượng bày bán khẩu trang các loại trên lề đường thuộc đường Tam Đảo.
Phát hiện có lực lượng kiểm tra, đối tượng bỏ chạy, để lại ba thùng cát tông chứa khẩu trang không có hóa đơn chứng từ.
Kiểm tra cửa hàng kinh doanh thuốc Tây Bình Đông thuộc quận 8.
Tại đây, kinh doanh khẩu trang y tế và khẩu trang vải không có niêm yết giá.
Trong đó khẩu trang 3M ghi giá bán 50 đồng một cái.
Trong khi đó, phiếu yêu cầu xuất hàng chỉ có giá 20.000 đồng một cái, đồng thời không có sổ ghi chép kinh doanh.
Quả trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã kiểm tra xử lý là nhiều vụ việc.
Trong đó thì kịp thời phát hiện, kiểm tra để ngăn chặn.
Cái việc là cái nâng giá đối với cái hoạt động kinh doanh bán cái mặt hàng khẩu trang.
Rồi ngăn chặn cái việc là đưa các cái loại khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Khẩu trang không đảm bảo chất lượng ra thị trường.
Kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Thì chúng tôi cũng đã kiểm tra xử lý là trên.
Khoảng trên 20 vụ. Thì với cái số lượng khẩu trang mà tạm giữ thì cũng khoảng là cỡ.
Khoảng 10.000 cái khẩu trang có vi phạm.
Thì chúng tôi đang tiếp tục làm rõ và xử lý cái này.
Trong thời gian tới, các đội quản lý thị trường thành phố phối hợp cùng cơ quan chức năng sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Nhằm kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời tuyên truyền đến tổ chức cá nhân kinh doanh mặt hàng khẩu trang y tế.
Dung dịch rửa tay, không lợi dụng tình hình dịch bệnh khang hiếm để găm hàng tăng giá.
Đưa ra thị trường những loại khẩu trang nhập lậu giả kém chất lượng.
Ngày 4 tháng 2, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức phát tờ rơi và khẩu trang y tế.
Cho người đi đường trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tại các ngã tư Tân Phong, Amata, Tam Hiệp, Vũng Tàu, Bixi và khu vực chợ Biên Hòa.
Tại các ngã tư, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Đồng Nai đã phát tờ rơi khuyến cáo của Bộ Y tế.
Về các triệu chứng nghi nhiễm virus corona cùng một số biện pháp phòng ngừa virus cũng như phát khẩu trang y tế miễn phí.
Rất tốt, rất thân thiện và cảm thấy môi trường này là rất tốt cho người dân.
Tại vì để tìm hiểu thêm một cái dịch bệnh thêm những chiến sĩ đã hoạt động như vậy là mình cảm thấy rất rất là hoan nghênh.
Theo ghi nhận trong sáng ngày 4 tháng 2.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã phát khoảng 20.000 khẩu trang y tế và 20.000 tờ rơi khuyến cáo của Bộ Y tế.
Về các triệu chứng nghi nhiễm virus corona cùng một số biện pháp phòng ngừa.
Đoàn viên sẽ tiếp tục phát tại ba địa điểm và tổ chức phát thêm tại các ngã tư như tại Tam Hiệp, Vũng Tàu Bixi và tại chợ Biên Hòa.
Em cảm thấy việc hành động này rất là ý nghĩa. Em cảm ơn vì những hành động của các anh chị để giúp đỡ người dân như vậy.
Để chuẩn bị được số lượng khẩu trang lớn thì ngoài nguồn lực của đoàn viên thanh niên đóng góp.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã huy động nguồn lực từ các mạnh thường quân, nhà thuốc, các phòng khám đa khoa trên địa bàn.
Thông qua hoạt động này thì chúng tôi muốn phát huy được vai trò xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên công an tỉnh.
Trong công tác giải quyết những vấn đề điểm nóng của xã hội được xã hội và dư luận quan tâm.
Đặc biệt là về giải quyết virus cúm corona hiện nay vấn đề rất là nóng.
Hành động nhỏ nhưng mang lại ý nghĩa thiết thực nhân văn của đoàn viên thanh niên công an tỉnh.
Góp phần chung tay phòng chống dịch bệnh.
Và tuyên truyền hiệu quả để người dân có trách nhiệm phòng ngừa dịch do virus corona.